Theo đánh giá mới nhất của Diễn đàn Kinh tế Thế giới, chỉ số năng lực cạnh tranh toàn cầu của Việt Nam đã tăng lên thứ hạng 67, tăng 10 bậc và 3,5 điểm trong vòng một năm vừa qua.
Việt Nam cũng được ghi nhận là quốc gia có điểm số tăng mạnh nhất toàn cầu, nằm trong khu vực châu Á-Thái Bình Dương về nâng cao năng lực cạnh tranh vào hàng cao nhất trên thế giới.
Đây là thành quả đầu trong công cuộc cải cách của chính phủ Việt Nam thời gian qua.
Theo các chuyên gia kinh tế, đây là kết quả bước đầu minh chứng cho những nỗ lực bền bỉ trong công cuộc cải cách mà chính phủ Việt Nam đang tiến hành suốt thời gian qua.
Lần đầu tiên Việt Nam đã vươn lên trong nửa trên của bảng xếp hạng thế giới và đứng ở vị trí 67 trên 141 nền kinh tế được xếp hạng. Việt Nam đã được là xếp hạng tăng trưởng mạnh là kết quả của công cuộc cải.
Nhiều mặt. Nếu mà chúng ta xem thì tất cả các cái chỉ tiêu đều là có cái bước tăng trưởng đáng kể. Thí dụ như là cái chỉ tiêu về ứng dụng công nghệ thông tin là được là tăng trưởng rất là mạnh mẽ.
Đây là kết quả của việc nỗ lực ký kết và thực thi nhiều hiệp định thương mại tự do thế hệ mới của chương trình cắt giảm, đơn giản hóa 50% điều kiện kinh doanh và thủ tục hành chính kiểm tra chuyên ngành.
Cùng với đó là những chủ trương và giải pháp quan trọng thúc đẩy thực hiện chính phủ điện tử và nền kinh tế số, thực hiện cơ chế một cửa quốc gia ASEAN.
Xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo, nâng cao chỉ số năng lực cạnh tranh ở các địa phương.
Không chỉ có cái cải thiện về cái nhịp độ tăng trưởng mà còn cái chất lượng của tăng trưởng cũng được cải thiện.
Và đấy là những cái chỉ số về năng lực cạnh tranh được thể hiện trên thực tiễn, nó phù hợp với những cái đánh giá của cái Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Tuy nhiên thì nhìn một cái tổng quát thì chúng ta cũng có thể thấy rằng dù có rất nhiều cố gắng nỗ lực, dù có sự thăng bậc một cách ngoạn mục như vậy.
Nhưng.
Chúng ta vẫn chưa cải thiện được thứ hạng của chúng ta trong ASEAN.
Dư địa lớn nhất và nguồn lực lớn nhất của tăng trưởng vẫn là cải cách thể chế và tinh thần khởi nghiệp của doanh nghiệp Việt.
Việc thăng hạng của Việt Nam trong cuộc đua tranh về năng lực cạnh tranh và môi trường kinh doanh trong nền kinh tế toàn cầu là sự cộng hưởng của hai yếu tố này.
Nhưng rõ ràng so với khu vực ASEAN, Việt Nam vẫn cần tiếp tục nỗ lực hơn nữa.